Cũng liên quan đến tình hình giao thông, sáng ngày hôm nay do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài.
Dốc Cun trên quốc lộ 6 đoạn qua địa phận thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã xuất hiện nhiều vị trí sạt lở đất đá xuống lòng đường.
Khiến nhiều phương tiện di chuyển gặp khó khăn, giao thông gián đoạn nhiều giờ đồng hồ.
Và trước tình hình trên, ban giám đốc công an tỉnh Hòa Bình đã khẩn trương chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Điều động lực lượng đến hiện trường khắc phục sự cố, hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Các tổ công tác cảnh sát giao thông tổ chức phân luồng các phương tiện từ xa, hỗ trợ máy xúc múc đất đá bị sạt.
Đồng thời hỗ trợ xe ô tô cũng như xe máy của người dân bị lún dưới bùn ra khỏi khu vực sạt lở.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã phân một làn đường để các phương tiện di chuyển từ từ qua khu vực sạt lở đất.
Cũng theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, hiện nay có 6 điểm sung yếu có nguy cơ gây sạt lở nếu mưa bão kéo dài.
Do đó, các tổ công tác đã thường xuyên tổ chức lực lượng tuần tra tại khu vực này.